Liên quan đến vụ án mạng tại trung cư mini trên địa bàn phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an quận Cầu Giấy, Công an phường Quan Hoa.
Cùng các lực lượng nghiệp vụ đã bắt giữ được hung thủ khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình và di lý về Hà Nội.
Hung thủ gây ra vụ án được xác định là Phùng Văn Vinh, sinh năm 1994, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Bước đầu Vinh khai nhận là đối tượng chuyên chăn rắt gái mại dâm.
Giữa đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ quen biết và mâu thuẫn nợ nần dẫn tới việc đối tượng ra tay sát hại nạn nhân.
Cụ thể, Vinh khai cho nạn nhân vay 80 triệu đồng.
Chiều ngày 12 tháng 4, Vinh đến căn hộ của nạn nhân để đòi tiền.
Nhưng nạn nhân chỉ trả được 6 triệu đồng và nói sẽ hoàn trả số còn lại sau.
Mâu thuẫn xảy ra, Vinh đã dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Vinh đã lấy đi ba điện thoại di động và 4 triệu đồng của nạn nhân rồi nhanh chóng bỏ trốn.
Đến tối ngày 15 tháng 4, Vinh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Phạm Minh Phương.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Phù Cát về tội giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn đánh nhau qua lại trước đó với anh Nguyễn Thanh Cảnh ở cùng địa phương.
Nên Phạm Minh Phương có ý định trả thù.
Ngày 1 tháng 7 năm 2021, thấy anh Cảnh đang điều khiển xe mô tô.
Chở cháu Nguyễn Tấn Đạt sinh năm 2019.
Phạm Minh Phương đã rút một con dao trong túi quần xông đến đâm mạnh liên tiếp hai nhát.
Vào vùng thượng vị trái và vùng hông trái của anh Cảnh.
Sau đó rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết.
Qua giám định, tổn thương cơ thể do thương tích gây nên hiện tại là 46%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Minh Phương 8 năm tù giam về tội giết người.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện đối tượng Trần Sĩ Quang.
Sinh năm 1976, trú tại xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Có biểu hiện cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ một sổ tay cá nhân và một tờ giấy A4.
Ghi thông tin danh sách những người vay tiền.
Nhiều giấy phép lái xe, đăng ký xe và những tờ giấy viết tay liên quan đến việc vay tiền.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định.
Đối tượng đã cho 7 người dân vay tiền với lãi suất cao.
Từ 3.000 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Đến 50.000 đồng, 60.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Tổng số tiền thu lợi bất chính là hơn 100 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Khoảng 12 h 50 phút trưa nay, tại số nhà 254 Đê La Thành, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội.
Xảy ra vụ cháy nhà dân.
Khu vực cháy là từ tầng 8 của một cơ sở kinh doanh dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Nhưng đã ngừng kinh doanh từ năm 2021 do dịch covid mười chín.
Do trong kho có nhiều đồ dễ bắt lửa nên đám cháy bùng phát dữ dội.
Cột khói đen bốc cao hàng chục mét, diện tích cháy khoảng 10 m hai.
Ngay khi nhận được tin báo, công an quận Đống Đa đã điều động hai xe chữa cháy chuyên dụng.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được khống chế.
Sơ bộ ban đầu không có thương vong về người.
Nguyên nhân cháy khả năng là do chập điện.
Các cơ quan chức năng đang xử lý hiện trường và thống kê thiệt hại.
Nhân viên bảo vệ công ty cao su Phú Riềng.
Phát hiện hàng chục tấn rác thải đổ trộm trong vườn cao su.
Thuộc địa bàn thôn Tân Phú, xã Bù Nho.
Hôm nay, Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an xã Bù Nho đang lập biên bản xử lý.
Trích xuất camera, truy tìm phương tiện gây ra vụ đổ trộm rác thải nói trên.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định có khoảng 20 tấn rác thải.
Đủ các loại như đồ bảo hộ, chai nhựa, can lọ.
Được đổ chất đống giữa vườn cao su.
Cao khoảng 2 mét, dài hàng chục mét.
Cách khu dân cư khoảng 1 km.
Các loại rác thải đang phân hủy bốc mùi hôi thối.
Lan rộng cả một khu vực.
Gây ảnh hưởng nặng nề đến môi trường và sức khỏe của người dân.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản hiện trường.
Trích xuất camera xung quanh khu vực.
Để truy tìm phương tiện và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, limousine là loại hình dịch vụ vận tải hành khách.
Đã và đang phát triển.
Không thể phủ nhận sự tiện ích của loại hình dịch vụ này.
Tuy nhiên, để đem lại những tiện ích trước mắt.
Thì nhiều nhà xe đã bất chấp quy định.
Hoạt động với nhiều vi phạm.
Một trong những vi phạm vẫn tồn tại từ năm này qua năm khác.
Đó chính là việc biến những khu vực công cộng.
Thành bến bãi để đón trả khách.
Vi phạm này hàng ngày vẫn xảy ra.
Dù đã được phản ánh.
Nhưng bằng cách nào đó, các nhà xe vẫn bình thản hoạt động.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận được vào tháng 3 năm 2020.
Khu vực trước cổng công viên Cầu Giấy.
Biến thành điểm trung chuyển.
Của các nhà xe limousine.
Sau khi ghi nhận, chúng tôi đã cung cấp những hình ảnh này.
Cho đại diện thanh tra giao thông quận Cầu Giấy.
để phương án xử lý hoặc tiếp nhận thông tin nói như thế nào
đây là một số hình ảnh mà các nhà xe đi lại được
Động thì em muốn qua trao.
Với anh rồi thì hôm nay.
và thứ hai là chúng tôi sẽ xuống để cử những đoàn cán bộ của thanh tra
Nhận cái thông tin nó như thế nào.

Có hành vi vi phạm đó diễn ra thường xuyên ổn định hay là chỉ.
phải đứng nhất để xử lý
Nếu hành vi vi phạm diễn ra thường xuyên và ổn định.
Sẽ bị xử lý.
Nhưng thực tế, vi phạm vẫn tồn tại như thế này.
Trong thời gian qua, đội thanh tra giao thông quận Cầu Giấy.
Đã xử lý được bao nhiêu trường hợp vi phạm.
Điều này có lẽ sẽ không còn quá quan trọng.
Khi hàng ngày, hàng giờ.
Những xe vi phạm vẫn cứ bình thản hoạt động.
Vẫn là những nhà xe như Khánh An, Tràng An, Quang Anh.
Tuyến Ninh Bình, Hà Nội và ngược lại.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ.
Mình là xe Quang Anh đúng không chị nhỉ?
Dạ vâng, đúng rồi anh ạ.
Em ở Cầu Giấy ấy.
Thì em bây giờ còn xe về Ninh Bình không chị?
Công viên Cầu Giấy hiện tại chiều nay em đầy khách hết rồi anh ạ.
bây giờ còn chuyến nào không ạ
Bây giờ từ giờ đến tối em đầy khách hết rồi anh ạ.
Hết.
Thế ngày mai thì có những chuyến nào hả chị?
Ngày mai sớm nhất là 6:30 sáng cho đến 7:30.
sau đấy bảy h ba mươi tám h ba mươi
Chuyển đến tối anh nhé. Vâng.
Nếu mà em ở Cầu Giấy thì cái điểm đón là ở đâu ạ?
Mình di chuyển ra công viên Cầu Giấy.
Cổng chính đường Thành Thái anh nhé.
Yeah.
Không chỉ riêng một mà nhiều nhà xe limousine.
Đã biến không gian công viên thành bến xe của riêng mình.
Để đón và trả khách như thế này.
Các tuyến đường xung quanh khu vực công viên.
Cũng được các nhà xe tận dụng để đón trả khách.
Vị trí cũ, cách thức hoạt động không mới.
Thế nhưng vi phạm vẫn đang tồn tại.
Theo cách thức riêng của mỗi nhà xe.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Đã triển khai hình thức hóa trang.
Để ghi hình các xe khách vi phạm.
Về việc dừng đỗ đón trả khách.
Hiệu quả trước mắt đã thấy rõ.
Nhưng về bài toán lâu dài.
Thì cần phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa các đơn vị chức năng.
Để mạnh tay xử lý những vi phạm còn tồn tại.
Với dịch vụ vận tải hành khách nói chung.
Và các nhà xe limousine nói riêng. Vâng.
Trước những vi phạm của các nhà xe limousine.
Được phản ánh trong phóng sự vừa rồi.
Thì việc xử lý sẽ được lực lượng chức năng.
Có liên quan triển khai như thế nào?
Câu trả lời sẽ được chúng tôi tiếp tục gửi đến quý vị.
Trong các bản tin tiếp theo.
thưa quý vị việc dạy và học trong năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Ít nhiều cũng bị xáo trộn, đứt gãy.
Bởi tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt, Hà Nội là địa phương cho học sinh.
Trở lại trường học trực tiếp muộn nhất so với cả nước.
Nên việc học và ôn tập cho học sinh cuối cấp.
Nhất là lớp mười hai.
Cũng bị ảnh hưởng bởi phải học trực tuyến quá dài.
Vì thế được lùi thời gian kết thúc năm học.
So với quy định là mong muốn của nhiều học sinh.
Và cả giáo viên trong thời điểm hiện nay.
Chỉ còn hơn 2 tháng nữa là kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sẽ diễn ra.
Nhưng học sinh tại Hà Nội mới chỉ đi học trực tiếp.
Được 2 tuần.
Dù nỗ lực của cả thầy và trò trong việc học bằng.
Nhưng thực tế, kết quả chỉ bằng nửa so với học trực tiếp.
Tận dụng quỹ thời gian còn lại.
Để bổ sung kiến thức.
Là điều mà học sinh cuối cấp đang cố gắng thực hiện.

Không phải như kiểu học.

Hơi khó với cả các bạn rất khó để.
thì hiệu quả nó chỉ có khoảng lực

Em đã được học. Học trực tiếp nó sẽ có những cái áp lực ấy, thì mọi người sẽ tự thúc đẩy bản thân để học tập tốt hơn và chăm chỉ hơn, với thời gian cũng còn rất là ít. Thời gian học online kéo dài ấy, thì hiệu quả nó chỉ có khoảng được chắc là được một nửa so với học trực tiếp thôi. Và em cũng mong muốn là có nhiều thời gian hơn để cố gắng để đạt kết quả thật là tốt trong kỳ thi đấy.
Sau thời gian phải học online.
Đến khi được đi học trực tiếp.
Nhiều nhà trường cũng gặp phải tình cảnh.
Khi học online.
Khi học offline.
Us.

Khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát ổn định.
Nhiều nhà trường đang gấp rút để ôn tập.
Cũng như hướng dẫn học sinh giải đề minh họa.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Còn nhiều cái kiến thức.
Mà cần phải ôn tập cho kỹ hơn.
Thì cái việc kéo dài thời gian năm học.
Thì có lẽ sẽ rất là tốt cho giáo viên.
Cũng như học sinh.
Củng cố kiến thức cho các con.
Các con có thể kết thúc cái thời gian học ở trường.
Trước một tuần.
trước một tuần
Trong một tuần đấy các con có thể tự.
Bổ sung cái kiến thức nào.
Về phía mình cảm thấy yếu.
Hoặc môn nào mình cảm thấy yếu.
Còn lại trong cái thời gian mà các con.
Đi học đấy thì sẽ được.
Các thầy cô luyện kỹ năng.
Rồi giảng dạy những cái.
Phần mà các con còn thiếu.
Thì theo tôi thì cái đấy là.
Nên kết thúc trước một tuần thôi ạ.
Theo dự kiến của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Học sinh từ lớp 1.
Đến lớp mười một.
Sẽ kết thúc năm học.
Chậm nhất là ngày 31 tháng 5.
riêng với lớp mười hai
Các trường có thể kéo dài thêm.
Để thuận lợi cho học sinh ôn tập cuối cấp.
Điều này sẽ giúp các nhà trường và học sinh.
Có thêm thời gian để bù đắp những khó khăn.
Khi không thể tới trường trong suốt thời gian qua.
Được biết, ngoài Hà Nội.
Còn có thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Giang, Kiên Giang cũng mong muốn được kéo dài.
Khung thời gian năm học đối với khối lớp 12.
Cũng như thành phố Cần Thơ.
Và các tỉnh thành trên cả nước.
Lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng loạt thực hiện cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
An ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
mùa hè hai nghìn hai mươi hai
Rạng sáng nay ngày 16 tháng 4.
Tổ công tác liên ngành 363.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Xử lý vi phạm trên nhiều tuyến đường.
Ghi nhận tại quận Bình Thạnh.
Tổ công tác 363 gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động.
Đã tiến hành lập chốt kiểm tra.
Ngẫu nhiên các phương tiện lưu thông qua khu vực cầu vượt Hàng Xanh, phường 17, quận Bình Thạnh.
Tổ công tác đã dừng và kiểm tra 10 trường hợp điều khiển xe máy.
Phát hiện hai trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
cụ thể một nam thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Quê ở Nghệ An.
Điều khiển xe máy có biểu hiện bất thường.
Nên tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Kết quả người này có mức độ cồn là 0,433 mg.
trên một lít khí thở.
Mức vi phạm cao nhất.
Khi bị lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Thì thanh niên này có thái độ không hài lòng.
Với kết quả mà máy đo.
Bên cạnh đó còn đề nghị.
Nếu ký vào biên bản xử phạt.
Thì cảnh sát giao thông phải cho tiền đi xe ôm về nhà.
Đối với lỗi này, mức phạt là 7 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Trường hợp thứ hai.
Có kết quả kiểm tra 0,113 mg.
trên một lít khí thở.
Bị xử phạt 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 11 tháng.
Và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Liên tục trong nhiều ngày tới.
Lực lượng công an 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Và các tổ công tác 363.
Sẽ tiếp tục tăng cường thực hiện công tác.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và đảm bảo trị an trước thềm các dịp lễ lớn của đất nước.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Tp hcm.
Tiếp nhận hệ thống giám sát về giao thông.
Có độ phân giải cao.
Làm căn cứ cho xử phạt trên các tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa bàn của thành phố.
Hệ thống này do Cục Cảnh sát Giao thông đầu tư.
Và bàn giao cho cảnh sát giao thông địa phương.
Tại buổi lễ, Thiếu tướng Lê Xuân Đức.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã bàn giao hệ thống giám sát xử lý vi phạm nói trên.
Cho công an thành phố Hồ Chí Minh.
Hệ thống này được trang bị camera hiện đại.
Có độ phân giải cao.
Có khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến.
Và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện.
Với độ chính xác cao.
Các hình ảnh ghi nhận được đảm bảo các yếu tố pháp lý và nghiệp vụ.
Làm căn cứ để xử lý các hành vi vi phạm về giao thông.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Từ đó đảm bảo công khai minh bạch.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Có tác dụng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm trên đường.
Các vị trí lắp đặt hệ thống giám sát trên tuyến quốc lộ 1A.
Nằm trong các địa bàn quản lý của đội cảnh sát giao thông.
Rạch Chiếc, Bình Triệu, An Sương, Phú Lâm, An Lạc.
Và trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Trung tâm giám sát được đặt trụ sở.
Tại phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Để hiệu quả tốt nhất trong đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông vẫn thực hiện các đợt ra quân.
Lập chốt kiểm tra xử lý những trường hợp vi phạm luật giao thông.
Ngày 16 tháng 4, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ và lấy lời khai 10 đối tượng liên quan đến hai vụ.
Cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xảy ra trên địa bàn thuộc phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ các đối tượng.
Gồm Thạch Thành Đạt sinh năm 2007, Đinh Quốc Duy sinh năm 2005.
Nguyễn Văn Trung sinh năm 1999, Nguyễn Thanh Bình sinh năm 2005.
Ngô Chí Khang sinh năm 2006 về tội cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, ba đối tượng gồm Đạt, Trung, Khang.
Dùng vũ lực đánh anh Huỳnh Kim Thuận.
Để chiếm đoạt xe mô tô Honda Way biển số 59K2 54952 trị giá 14 triệu đồng.
Sau đó Duy và Bình đến chở Đạt, Khang, Trung rời khỏi hiện trường.
Ngày 13 tháng 4, xuất phát từ mâu thuẫn trong lúc nhậu.
Các đối tượng Đạt, Trung, Khang và Duy đã sử dụng hung khí.
Đánh gây thương tích cho anh Nguyễn Minh Toàn và Tô Hồng Quân.
Sau đó Đạt cùng Trung chiếm đoạt xe mô tô Sirius biển số 66N1 15681 của anh Quân.
Và bốn đối tượng mang xe cướp được đi bán.
Các đối tượng còn lại gồm Huỳnh Thanh Ngân, sinh năm 2002.
Nguyễn Công Lịnh sinh năm 2002.
Hồ Văn Thái sinh năm 2000.
Nguyễn Thành Trung sinh năm 1995.
Đặng Trọng Duy sinh năm 1994.
Bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an quận Bình Tân, tp hcm đã thu giữ toàn bộ tan vật.
Và đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp hoàn tất hồ sơ và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Bùi Mạnh Hùng, 45 tuổi, ngụ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Hùng giữ chức vụ trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau đó giữ chức Phó Giám đốc Trung tâm Hội nghị và Tổ chức Sự kiện Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Vào tháng 12 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019.
Bị cáo Hùng đã chiếm đoạt 1,7 tỷ đồng của hai nạn nhân trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mục đích chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Định Quán và Nhơn Trạch.
Và một nạn nhân ở thành phố Biên Hòa nhờ Hùng xin vào làm nhân viên tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau đó, sau khi bị tố cáo, Hùng đã bị bắt giữ vào tháng 6 năm 2021.
Quá trình điều tra, gia đình bị cáo đã bồi thường cho gia đình các bị hại.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã phát hiện đối tượng Trần Sĩ Quang sinh năm 1976.
Trú tại xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, có biểu hiện cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, thu giữ một sổ tay cá nhân.
Và một tờ giấy A4 ghi thông tin danh sách những người vay tiền.
Nhiều giấy phép lái xe, đăng ký xe và những tờ giấy viết tay liên quan đến việc vay tiền.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định đối tượng đã cho 7 người dân vay tiền.
Với lãi suất cao từ 3 đồng một triệu một ngày đến 50 và 60 đồng một triệu một ngày.
Tổng số tiền thu lợi bất chính là hơn 100 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hoạt động tín dụng đen kéo theo việc đòi nợ đã gây nên nhiều hệ lụy phức tạp.
Đây cũng chính là nguyên nhân phát sinh tình hình tội.
Phạm gây mất an ninh trật tự ở cơ sở.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã đấu tranh triệt phá các ổ nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng mới đây đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Gồm Trần Văn Dũng sinh năm 1994, trú tại xã An Lư, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đồng phạm về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra xác định, đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức.
Cho trả lãi theo ngày và trả lãi theo tháng.
Hoạt động dưới vỏ bọc của cơ sở kinh doanh cầm đồ trên địa bàn rộng của huyện Thủy Nguyên.
Danh sách người vay, số liệu tiền cho vay, tiền thu lãi hàng ngày.
Được các đối tượng quản lý chung trên ứng dụng quản lý cầm đồ Mecas.
Số tiền các đối tượng cho vay đến nay khoảng hơn 13 tỷ đồng và thu lãi khoảng hơn một.
Tỷ đồng. Trong quá trình đấu tranh chuyên án tín dụng đen do đối tượng Trần Văn Dũng cầm đầu.
Thì cả quá trình trinh sát chúng tôi nhận định rằng đây là một nhóm rất chuyên nghiệp.
Hoạt động rất là tinh vi, phức tạp.
Đối tượng Dũng cầm đầu, ngoài ra đối tượng bố trí cho đàn em.
Quản lý, phụ trách ba cơ sở trên.
Đối với từng cơ sở thì các đối tượng lại phân công nhiệm vụ vai trò của từng người khác nhau.
Từ người quản lý chung đến người phụ trách việc cho vay, người quản lý tiền, người đi thu tiền.
Và cuối cùng, buổi chiều tối hàng ngày thì các đối tượng sẽ chuyển tất cả tiền tổng hợp sổ sách về cho Dũng để Dũng quản lý chung.
Phức tạp của ổ nhóm này thể hiện ở việc ngoài cái địa bàn hoạt động rất là rộng, số lượng người cho vay lớn.
Thì khi người vay không có khả năng chi trả, đối tượng sẽ cho đàn em đi gọi điện, nhắn tin.
điện tập điện tập điện tập điện tập điện tập điện tập
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Dũng và bốn đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trên địa bàn thành phố, những cái ổ nhóm tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch hình sự đấy.
Cơ bản chúng ta đã kiểm soát và xử lý.
Còn đây là một cái vấn đề cũng cần rất là.
Rất cần người dân và những người bị hại hay là nạn nhân rất cần sự hợp tác để giúp cho cơ quan điều tra.
Mà có thể nhanh chóng phát hiện thu dữ liệu để xử lý các loại tội phạm này.
Có thể thấy, để kiềm chế và triệt xóa có hiệu quả hoạt động của các ổ nhóm tín dụng đen trên địa bàn.
Bên cạnh sự quyết tâm cao của lực lượng công an, còn rất cần sự chung tay góp sức của quần chúng nhân dân.
Trong công tác phát hiện và tố giác tội phạm, qua đó bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Và giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn thành phố.